Kính thưa quý vị, ngày 4 tháng 4, Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 đối tượng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Thái Hoàng Trung sinh năm 1995, Lê Văn Thanh Sang sinh năm 1997.
Ngụ huyện Di Linh, Trần Minh Bảo Châu sinh năm 1999, ngụ thành phố Bảo Lộc và Đặng Thanh Long.
Sinh năm 1997, ngụ huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận.
Theo điều tra ban đầu, chỉ trong thời gian ngắn, nhóm cướp do Thái Hoàng Trung cầm đầu.
Đã thực hiện hàng loạt vụ cướp giật tài sản trên địa bàn các huyện Đức Trọng, Đơn Dương, Di Linh.
Thành phố Bảo Lộc và thành phố Đà Lạt.
Tại huyện Đức Trọng, từ ngày 12 đến ngày 27 tháng 3, ba đối tượng này đã thực hiện ba vụ cướp giật tài sản.
Là dây chuyền vàng, trong đó hai vụ được thực hiện tại thị trấn Liên Nghĩa và một vụ tại xã Hiệp Thanh, huyện Đức Trọng.
Tài sản cướp được, cả nhóm đem lên bán cho một tiệm vàng ở thành phố Đà Lạt lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Cơ quan công an đã thu giữ hai xe máy, 6 điện thoại di động, hai nhẫn kim loại màu vàng, gần 8 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan. Trong bốn đối tượng bị công an bắt giữ khởi tố về hành vi cướp tài sản.
Thái Hoàng Trung là đối tượng đã có tiền án về tội giết người, mới mãn hạn tù từ tháng.